các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại Hà Nội nhập khẩu và phân phối. Chi cục đã tìm hiểu thông tin thì được biết công ty này có đăng ký sản phẩm là thực phẩm chức năng Omega 3. Tuy nhiên, số đăng ký trên hai hộp Omega mà người tiêu dùng cung cấp là không khớp với số đăng ký của công ty với Cục An toàn Thực phẩm.
Cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục làm rõ hiện tượng ăn mòn kỳ lạ này trên hai hộp thực phẩm chức năng Omega 3 để kịp thời thông tin chi tiết đến người tiêu dùng.